Trong 3 hôm tới ở Vịnh Bắc Bộ sẽ xuất hiện hiện tượng sương mù nhẹ.
Khiến cho tầm nhìn xa trong đêm nay và sáng sớm ngày mai giảm xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn với khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, do không khí lạnh suy yếu nên hướng gió thịnh hành.
Chuyển dần sang hướng đông nam và cường độ giảm dần với mức cấp 3, cấp 4.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió cũng hoạt động ở mức trung bình cấp 3, cấp 4.
Mưa rào xuất hiện ở một vài nơi nên không gây cản trở gì đến các hoạt động đánh bắt khai thác thủy hải sản của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.